Thưa quý vị, lực lượng chức năng Hà Tĩnh vừa tiến hành bắt giữ một xe tải.
Vận chuyển 9.600 viên thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19, 3.000 kit test xét nghiệm.
Và 220 chai rượu không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp.
Đang lưu thông trên địa bàn huyện.
Theo thông tin từ Công an huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Đơn vị đã tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 89C 82635 do anh Nguyễn Hoàng Hải.
Sinh năm 1992, trú tại thôn Đại Hạnh, xã Hoàng Long, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Điều khiển đang lưu thông qua địa bàn huyện Can Lộc.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 9.600 viên thuốc điều trị COVID-19.
Mang nhãn hiệu Hoa Thanh Liên Ôn, 3.000 kit test xét nghiệm COVID-19.
Trên vỏ hộp có in nhiều chữ nước ngoài và 220 chai rượu ngâm.
Không có nhãn mát.
Đáng chú ý, tài xế không xuất trình được giấy tờ hợp pháp chứng minh về nguồn gốc xuất xứ.
Của tất cả các hàng hóa trên.
Tổng giá trị hàng hóa ước tính khoảng hơn 100 triệu đồng.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy, công an huyện Can Lộc đã tiến hành.
Tạm giữ toàn bộ số hàng hóa nói trên.
Tình trạng buôn lậu lợi dụng tình hình dịch bệnh trục lợi vẫn luôn là vấn đề gây nhiều gánh nặng.
Cho các lực lượng chức năng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an huyện Lộc Hà tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.
Mọi thông tin liên quan sẽ được chúng tôi cập nhật liên tục đến quý vị trong những video sau.